Khu phố cổ Hà Nội với lối kiến trúc độc đáo, thể hiện rõ bản sắc văn hóa thủ đô nghìn năm văn hiến với nhiều hoạt động nghề thủ công truyền thống.
Trong đó phố Lan Ông thuộc phường Hàng Bồ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, với bề dày lịch sử lâu đời và nghề truyền thống chủ đạo là kinh doanh thuốc đông y, với hơn 70 cửa hàng thuốc trải dài trên đường phố khoảng 200 mét.
Đây cũng là một trong số ít các con phố trong 36 phố phường Hà Nội còn giữ được nghề truyền thống theo tên gọi của nó.
Phố Lã Nông từ lâu đóng một vai trò quan trọng như một phố nghề truyền thống trong khu phố cổ Hà Nội.
Đồng thời đây là một địa chỉ không thể bỏ qua của khách du lịch mỗi lần đến thăm Hà Nội.
Đặc biệt nơi đây có một mùi hương rất đặc trưng khiến những người ở xa mỗi lần qua phố không khỏi ngạc nhiên ấn tượng.
Phố Lãn Ông nguyên là đất thôn Hậu.
Đông, Hoa Môn, tổng Hậu Túc, huyện Thọ Xương cũ.
Đến cuối thế kỷ 19, người Pháp đặt tên phố là Rue de Fauquien, phố Phúc Kiến.
Bởi nơi đây tập trung rất đông người Hoa từ tỉnh Phúc Kiến sang cư ngụ.
Họ mang theo nghề bốc thuốc bắc đến lập nghiệp và chung sống hòa thuận với cư dân bản địa.
Theo thời gian, phố Phúc Kiến trở thành con phố chuyên doanh các loại thuốc bắc của người Hoa.
Và các loại đông nam dược của người Việt do người dân làng Đa Ngưu.
Xã Tân Tiến, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên lập nên.
1949, phố Phúc Kiến được đổi tên thành Lãn Ông, tên của danh y Hải Thượng Lãn Ông.
Người được tôn là ông tổ nghề Đông Nam Dược.
Những người đầu tiên làm nghề thuốc ở phố Lãn Ông là một số Hoa kiều.
Trong đó nổi tiếng nhất phải kể đến dòng họ Phó đến từ tỉnh Phúc Kiến.
Sau đó còn có hàng chục lương y người Việt thành danh trên phố này.
Họ có gốc gác phần lớn là từ những làng nghề làm thuốc có truyền thống như Đa Ngưu.
Ninh Hiệp, Đồng Tâm, hay từ những vùng đất học giỏi như Nhân Chính, Đông Ngạc, Hành Thiện.
Trải qua thời gian, các cửa hàng thuốc đông y trên phố Lãn Ông ngày nay vẫn buôn bán tấp nập.
Không bị phai nhạt nghề truyền thống như ở nhiều phố khác trong khu phố cổ.
Nhà văn Tô Hoài đã viết trong Chuyện cũ Hà Nội như sau.
Vào đầu thế kỷ 20, trong việc mua bán, phố xá còn phân biệt rõ hơn.
Phố thuốc Bắc bán cất thuốc sống, còn thuốc đã bào chế rồi.
Thuốc đã thành thang thì sang.
Mua ở các hiệu thuốc tại phố Lạn Ông ngày nay.
Nằm trên con phố này có một công trình kiến trúc cổ mang tên Hội quán Phúc Kiến.
được xây dựng từ những năm một nghìn chín trăm mười bảy
Đây không chỉ là một di tích lịch sử văn hóa lâu đời.
Mà còn là nơi lưu giữ những dấu ấn đáng nhớ về một thời kỳ hào hùng của cộng đồng người Hoa xưa.
Hội quán Phúc Kiến tọa lạc ở số nhà 40, phố Lãn Ông.
Hiện được sử dụng làm lớp học cho.
Trường tiểu học Hồng Hà, đây từng là nơi an cư lạc nghiệp của cộng đồng người gốc Hoa sinh sống quanh khu vực phố cổ Hà Nội.
Theo miêu tả trên văn bia, Hội quán Phúc Kiến vẫn giữ nguyên quy mô của lần tu sửa vào năm 1925.
Với một lối kiến trúc đá đồ sộ nằm trong một khuôn viên rộng lớn.
Hội quán Phúc Kiến là di tích mang giá trị lịch sử.
Có ý nghĩa trong việc nghiên cứu lịch sử thủ đô.
Đặc biệt là về kinh thành Thăng Long và khu phố cổ Hà Nội.
Tấm bia Phúc Kiến Hội Quán Hưng Sáng Lục, niên hiệu Gia Long thứ 16 năm 1817.
Không chỉ phản ánh niên đại ra đời của di tích.
Mà hơn thế nữa, nó còn cho biết khu vực này vốn thuộc khu phía đông của Hoàng thành Thăng Long thời Lê.
Và đã được mở mang trở thành một phần của khu phố cổ Hà Nội ngay từ đầu thế kỷ 19.
Đặc biệt, Hội quán Phúc Kiến thờ thần Thiên Thượng Thánh Mẫu.
Một vị hộ thần của các vùng biển được tôn kính cả trong Phật giáo và Đạo giáo.
Vì vậy, đối với cộng đồng người Hoa di cư bằng đường thủy, bà được thờ phụng vô cùng rộng rãi.
Sau khi hoàn thành việc trùng tu tôn tạo vào năm 2015.
Hội quán đã trở thành một công trình điển hình cho việc trùng tu các di tích trong khu vực phố cổ nói riêng và Hà Nội nói chung.
Năm 2007, Hội quán Phúc Kiến được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Với vẻ đẹp văn hóa và bề dày truyền thống của một con phố nghề Thăng Long Hà Nội.
Phố Lãn Ông ngày càng khẳng định được vị trí độc đáo riêng biệt của mình.
Đó chính là tiền đề tạo nên sức hấp dẫn của khu phố cổ Hà Nội.
Một địa chỉ du lịch không thể bỏ qua của du khách mỗi khi đến thăm Hà Nội.